Sáng ngày 27 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống bộ đội biên phòng, ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng 3 năm 2019. 30 năm.
Ngày biên phòng toàn dân, ngày 3 tháng 3 năm 1989, ngày 3 tháng 3 năm 2019.
Và trao thưởng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cho các tập thể cá nhân.
Trong việc thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân giai đoạn 2009-2019.
Trao tặng kỷ niệm trương vì chủ quyền an ninh biên giới Tổ quốc.
Ôn lại truyền thống vẻ vang của Bộ đội Biên phòng Việt Nam và Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng Trần Văn Chuyện khẳng định.
Trải qua 60 năm xây dựng, chiến đấu trưởng thành, Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng đã được Đảng.
Nhà nước tuyên dương danh hiệu vinh dự cao quý.
Thay mặt lực lượng bộ đội biên phòng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyên đại tá, chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng Sóc Trăng kêu gọi cán bộ, chiến sĩ Bộ đội Biên phòng.
Luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia trong mọi tình huống.